Trong khi chờ đợi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cấp bổ sung hạn ngạch khai thác vùng khơi.
Tại Đà Nẵng đã xuất hiện tình trạng ngư dân tự cải hoán tàu không phép.
Việc này tiềm ẩn nhiều rủi ro khi các tàu có thể bị thu hồi giấy phép khai thác đã được cấp trước đây.
Với chiều dài 14,5 mét, con tàu này đang được gấp rút sửa chữa để đón đầu việc bổ sung cấp phép hạn ngạch khai thác vùng khơi của Bộ Nông nghiệp.
Bởi theo quy định, chỉ những tàu dài trên 15 mét mới được cấp phép khai thác vùng khơi.
Do đó các chủ tàu sẽ cải hoán, làm lại ván vỏ và nối thêm để đạt chiều dài trên 15 mét. Họ mua tàu nên là 14 năm, bây giờ thì họ mua về để cỡ hoán đủ 15 năm để đủ công suất, để đủ cái vỏ, để đủ chiều dài.
Theo nhiều ngư dân, việc tự ý cải hoán tàu cá là trái với những quy định hiện hành.
Bởi nếu không được sự chấp thuận của cơ quan chức năng sẽ không đăng kiểm được.
Điều này đồng nghĩa với việc tàu sẽ không được ra khơi do không có giấy đăng kiểm theo quy định.
Việc ngư dân tự cải hoán tàu thuyền khi chưa có sự hướng dẫn của cơ quan chức năng tiềm ẩn rất nhiều rủi ro bởi hạn ngạch cấp bổ sung chưa có.
Rất có thể ngư dân sẽ bị thu hồi giấy phép được cấp trước đó do thực hiện việc cải hoán trái quy định. Cũng rủi ro cho ngư dân.
Thứ nhất là việc làm ấy chưa được cho phép.
Thứ hai là cải hoán như thế nào để bảo đảm.
Là phù hợp với đăng kiểm, phù hợp với cái hướng dẫn.
Tại vì sắp tới chắc chắn là nó sẽ có một cái lộ trình cho cải hoán.
Cái thứ hai nữa là nó phải có những cái hướng dẫn về cải hoán.
Trong khi việc bổ sung hạn ngạch khai thác vùng khơi chưa thông qua.
Ngư dân cần tiếp tục chờ đợi sự hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Tránh tình trạng tiền mất tật mang khi tự ý cải hoán tàu thuyền không phép.